Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai đã tiếp nhận nhiều trường hợp ngộ độc thuốc bảo vệ thực vật có chứa hoạt chất paraquat.
Trong số các trường hợp nhập viện thì có đến 70% số ca tử vong.
Đây là trường hợp bệnh nhân nữ ngộ độc nặng do sử dụng thuốc bảo vệ thực vật có chứa hoạt chất paraquat với liều lượng lớn.
Bệnh nhân được nhập viện trong tình trạng nặng, tiên lượng không thể qua khỏi nên gia đình đã xin về.
Còn đây là bệnh nhân nam cũng vừa được cấp cứu tại trung tâm chống độc bệnh viện Bạch Mai do sử dụng thuốc diệt cỏ Paraquat.
Mặc dù được cấp cứu kịp thời và bệnh nhân đã tỉnh táo trở lại, tuy nhiên các bác sĩ cũng cho biết khó có thể tiên lượng được liệu bệnh nhân có tử vong hay không.

Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai mỗi ngày tiếp nhận từ 2 đến 3 bệnh nhân ngộ độc do sử dụng thuốc diệt cỏ Paraquat.
Điều đáng buồn là 100% bệnh nhân ngộ độc đều vì muốn tự tử nên đã sử dụng loại thuốc này và trong lúc tâm lý bất ổn, không ý thức được về hành vi của mình, các bệnh nhân đều không thể ngờ được rằng hóa chất này gây tử vong rất cao.
Hiện tại trung tâm chống độc có 3 bệnh nhân, có 2 bệnh nhân là trẻ và một bệnh nhân là người cao tuổi, 71 tuổi.
Cả ba bệnh nhân đều về những lý do khác nhau trong gia đình uống cái hóa chất này từ một ngụm đến cả lọ.
Tất cả các bệnh nhân ngộ độc cái chất trừ cỏ paraquat mà dẫn tới tử vong hoặc ngộ độc thực sự trên người do tự tử phần lớn, hoặc có thể một số trường ít do nhầm lẫn.
Các bác sĩ cho biết paraquat là chất cực kỳ độc, tỷ lệ tử vong là 70 đến 90%. Paraquat gây tử vong do suy đa tạng.
Điểm đặc biệt của hóa chất này là rất có áp lực với phổi.
Hóa chất được lưu giữ trong phổi với nồng độ rất lớn, gây tổn thương phổi, đặc biệt là làm xơ phổi, khiến bệnh nhân chết vì ngưng thở. Đại đa phần bệnh nhân sẽ những trường hợp như thế tử vong trong vòng 3 ngày đầu. Tuy nhiên phần lớn các bệnh nhân sẽ rơi vào thể gọi là thể nặng, thì sẽ sang lúc đầu cũng các biểu hiện nôn mửa như thế, đau rát miệng họng. Thế và bệnh nhân thường sẽ có xơ phổi, phổi sẽ bị tổn thương và xơ nặng dần lên liên tục, không dừng lại và khó thở trong khoảng độ.
Tháng. Hiện chưa có thuốc giải độc đặc hiệu với paraquat, trong khi hóa chất này quá độc hại. Bởi vậy, tỷ lệ tử vong rất cao, thường chiếm 70% tổng số các ca nhập viện.